Thưa quý vị, vào chiều ngày 25 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thanh Cường.
Sinh năm 1987, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 9 h 30 phút ngày 10 tháng 10 năm 2021, Cường có biểu hiện bệnh lý tâm thần, lấy một cây sắt nhọn đi đến nhà Ca Thị Sang trú tại địa phương.
Thấy Sang, Cường đi đến dùng cây nhọn đâm nhiều nhát vào người làm Sang tử vong tại chỗ.
Xong Cường tiếp tục đến chỗ Nguyễn Văn Hận đang ngồi câu cá, đâm nhiều nhát vào người, làm Hận ngã xuống kênh.
Sau đó Cường quay lại thấy Ca Văn Thới là bố của Sang liền đâm nhiều nhát vào người Thời.
Lúc này người dân phát hiện đến căn ngăn bắt giữ Cường giao cho công an xã, đồng thời đưa Thời và Hận đến bệnh viện cấp cứu.
Do vết thương quá nặng, Thời đã tử vong, còn Hận bị thương tích 50%.
Theo kết quả giám định pháp y tâm thần, tại thời điểm phạm tội, Cường hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Nhưng có năng lực về trách nhiệm hình sự.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thanh Cường tù trung thân về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại trên 400 triệu đồng.
Cũng vào ngày 25 tháng 3, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Kiệt sinh năm 2001 trú tại Cà Mau để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, Kiệt đi xe máy.
Đến tiệm vàng thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dĩ An hỏi mua vàng.
Khi đang xem một chiếc lắc vàng, đối tượng vờ nói ra xe lấy tiền trả rồi bất ngờ cầm vàng bỏ chạy.
Tuy nhiên, nhân viên tiệm vàng đã cảnh giác hô hoán kịp thời.
Cùng người dân bắt giữ Kiệt cùng tăng vật giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Kiệt thừa nhận hành vi phạm tội.
Do chơi cờ bạc qua mạng dẫn đến nợ nần không có khả năng chi trả nên đã đi cướp giật vàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý đối tượng.
Ngô Đình Tùng, 30 tuổi, trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ công an, Tùng là đối tượng nghiện ma túy lại không có nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài, Tùng đã thực hiện hành vi trộm cắp một điện thoại trị giá 26 triệu đồng.
Trên địa bàn xã Sông Ray rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài nhưng bị lực lượng công an bắt sau đó.
Theo Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, trận động đất ở Mỹ Đức gây rung lắc ở trung tâm Hà Nội.
Vào sáng ngày 25 tháng 3 là do nằm trong vùng đứt gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Cũng theo Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu, vùng đất gãy sông Hồng, sông Lô, sông Chảy.
Từng xảy ra động đất trong quá khứ.
Tại Hà Nội vào thế kỷ 12, một trận động đất mạnh cấp 8 đã xảy ra.
Đã làm bia chùa Báo Thiên bị vỡ làm đôi.
Từ trận động đất trên, cơ quan chức năng cần nghiên cứu phân đoạn đứt gãy sông Hồng.
Để đánh giá nguy hiểm động đất chi tiết hơn.
Khu vực Hà Nội cần thực hiện đánh giá rủi ro động đất.
Người dân sống ven biển huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh phát hiện vệt nước biển.
Chuyển màu đỏ đục trải dài khoảng 3 km, trong đó một số vị trí giải nước màu đỏ.
Rộng khoảng 100 mét tính từ bờ ra khơi.
Và trước hiện tượng bất thường này, người dân xã Cẩm Nhượng không dám tắm biển.
Hoặc đánh bắt gần bờ vì mỗi đợt sóng.
Nước biển màu đỏ đậm lại xuất hiện nhiều hơn.
Nhiều người dân vùng biển cho biết là nước biển đổi màu đỏ đậm là hiện tượng rất hiếm gặp.
Đến chiều ngày 25 tháng 3, hiện tượng nước biển có màu đỏ vẫn chưa thuyên giảm.
Hiện nay chưa xác định được nguyên nhân cụ thể và theo nhận định có thể là do gió nồm.
Sóng lớn cuốn tàu biển từ ngoài khơi vào bờ dẫn đến nước biển có màu đỏ đậm.
Công an thành phố Hải Phòng vừa triệt phá thành công đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy xuyên quốc gia qua đường hàng không từ châu Âu về Việt Nam với số lượng lớn.
Cụ thể vào ngày 28 tháng 2 tại số 215 Lạch Tray, Đằng Giang, Ngô Quyền.
Trinh sát đã bắt hai đối tượng bao gồm Nguyễn Văn Tới sinh năm 1987, Nguyễn Thị Thanh Hương sinh năm 1990.
Tăng vật thu giữ là khoảng 45.000 viên MDMA có tổng trọng lượng là gần 18 kg.
Được các đối tượng ngụy trang trong 27 hộp phô mai vỏ bằng kim loại cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Mở rộng điều tra thì các trinh sát đã xác định rõ đối tượng Vũ Văn Hạnh sinh năm một nghìn chín.
Trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, là chồng của đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương.
Và là một mắt xích rất quan trọng trong vụ án để đấu tranh mở rộng, bắt các đối tượng khác.
Đối tượng Hạnh đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường 10 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố ba bị can.
Đối với Nguyễn Văn Tới cùng vợ chồng đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương và Vũ Văn Hạnh.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Phối hợp với công an xã Vị Bình vừa bắt quả tang đối tượng Phạm Trúc Hạnh sinh năm 1991.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tại nhà của đối tượng ở ấp 4 xã Vị Bình, huyện Vị Thủy.
Cơ quan công an bắt quả tăng Hạnh cùng tăng vật là 8 bịch ni lông.
Bên trong có chứa các tinh thể nghi là ma túy, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và một số vật dụng liên quan ngay tại phòng ngủ của đối tượng.
Ngoài ra lực lượng làm nhiệm vụ còn thu giữ thêm một bịch ni lông.
Bên trong có chứa các tinh thể nghi là ma túy mà Hạnh khai ném qua cửa sổ khi bị bắt.
Bước đầu Hạnh khai nhận toàn bộ số tinh thể cơ quan công an thu giữ là ma túy đá.
Do đối tượng vừa mua về để sử dụng.
Trước đó vào tháng 6 năm 2020, Hạnh đã bị cơ quan công an bắt vì có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng tăng vật là hơn 42 gam ma túy đá.
Cuối năm 2020, Hạnh bị xử phạt 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Nhưng cho hoãn thi hành án do nuôi con dưới 36 tháng tuổi đến tháng 10 năm 2024.
Nhưng đối tượng tiếp tục phạm tội.
Ngày 25 tháng 3, Công an thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Kiệt.
Sinh năm 2001, trú tại tỉnh Cà Mau để làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Vào khoảng 11 giờ cùng ngày, Kiệt đã đi xe máy đến tiệm vàng thuộc phường Tân Đông Hiệp.
Thành phố Dị An hỏi mua vàng.
Khi đang xem một chiếc lắc vàng thì đối tượng nói ra xe để lấy tiền trả.
Rồi bất ngờ cầm vàng bỏ chạy.
Tuy nhiên, nhân viên tiệm vàng đã cảnh giác hô hoán kịp thời.
Cùng người dân bắt giữ Kiệt cùng tang vật giao cho cơ quan tại công an.
Tại cơ quan công an thì Kiệt thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, với cáo buộc lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Tập đoàn Capella.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị mức án từ 10 đến 11 năm tù.
Tại phiên xét xử ngày hôm nay 25 tháng 3.
Bị cáo Trí trình bày bào chữa và tha thiết mong được giảm nhẹ hình phạt.
Theo cáo trạng, Nguyễn Cao Trí nhận của Trương Mỹ Lan khoảng 1.000 tỷ đồng.
Khi bà Lan bị bắt tạm giam, ông Trí đã chỉ đạo trợ lý soạn thảo các văn bản điều chỉnh giá.
Và thanh lý hợp đồng chuyển nhượng 10% vốn điều lệ tại công ty Văn Lang.
Và thanh lý hợp đồng ủy thác đầu tư hơn 31% vốn điều lệ của công ty cổ phần cao su công nghiệp.
Để chiếm đoạt số tiền trên của bà Lan.
Tại tòa, Nguyễn Cao Trí thừa nhận các sai phạm của mình, không biện minh.
Chỉ mong được hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phức tạp đưa bị cáo đến sự việc đáng tiếc như hiện nay.
Đồng thời, gia đình bị cáo cũng đang nỗ lực khắc phục hậu quả thiệt hại do bị cáo gây ra trong vụ án.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia giữa Lào và Việt Nam vừa bị công an tỉnh Bình Thuận triệt phá thành công.
Bắt giữ 5 đối tượng, thu giữ một lượng lớn ma túy đá.
Năm đối tượng bị bắt giữ gồm Sa Văn Tiến, Trịnh Minh Sản, Đào Thị Ánh, Đinh Thị Hà và Thao Minh Xá.
Đều trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Con Tum.
Đã bắt giữ 5 đối tượng trên, thu giữ 5 kg ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận Trịnh Minh Sản mua ma túy tại Lào.
Sau đó đưa về nhà tại tỉnh Con Tum cất giấu và móc nối với các đối tượng còn lại.
Để vận chuyển ma túy đi các tỉnh tiêu thụ.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau khi nhận được tin báo một chiếc xe khách bốc cháy dữ dội trên đèo Lò Xo.
Lực lượng chức năng liên quan đã lập tức đến hiện trường dập lửa.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vào khoảng 13 h ngày 25 tháng 3, chiếc xe khách của nhà xe Quang Bắc do tài xế Lâm Xuân Trường.
Chú tại tỉnh Tuyên Quang điều khiển theo hướng từ tỉnh Con Tum đi Quảng Nam.
Khi đến đèo Lò Xo thuộc địa phận xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Thì bốc cháy dữ dội.
Ngay khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt nỗ lực dập lửa.
Nhưng do gió to nên chiếc xe đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, trên xe có 21 người, vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, hành lý của hành khách đã bị thiêu dụi toàn bộ.
Vụ việc khiến cho giao thông trên đèo Lò Do bị ùn tắc.